Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc trá hình.
Dưới hình thức game bắn cá tại điểm kinh doanh game giải trí.
Qua tin tố giác của người dân vào lúc 14 h 45 phút ngày 21 tháng 6.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Tiến hành kiểm tra phát hiện và bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức game bắn cá.
Tại điểm kinh doanh game giải trí Biển Đông Thành, địa điểm 79 thuộc khu phố 3, phường 5, thị xã Gò Công.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, điểm kinh doanh game có 6 máy chơi game bắn cá.
Trong đó có hai máy đang hoạt động với ba đối tượng tham gia.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một số thẻ chơi game, bốn xe mô tô và hơn 5 triệu đồng.
Địa điểm kinh doanh game giải trí Biển Đông Thành do Lê Thị Mỹ Nghi, sinh năm 2000.
ngụ ấp Mỹ Thạnh, xã Tân Phước Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang làm quản lý.
Bước đầu Nghi khai nhận được Nguyễn Hồng Việt, sinh năm 1991.
Ngụ huyện Cần Đước, tỉnh Long An thuê làm quản lý địa điểm kinh doanh game.
Các đối tượng đánh bạc và chơi game bắn cá với thể thức tích lũy điểm để đổi tiền.
Điểm đổi được 100.000 đồng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bàn giao các đối tượng cùng tan vật.
Cho công an thị xã Gò Công thủ lý, tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.